chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chuyện nhằm vu cáo Việt Nam đã trở nên khá phức tạp, ngày càng tỏ rõ bản chất dối trá, thái độ bất lương.
Điều này không chỉ gây phẫn nộ trong dư luận trong nước mà cộng đồng người Việt sinh sống tại nước ngoài cũng không tránh khỏi bất bình.
Rất nhiều ý kiến cho rằng, đã đến lúc nói thẳng thừng rằng những cá nhân này nên dừng lại, đừng tự làm cho tên tuổi trở thành vết nhơ và thành nỗi xấu hổ của cộng đồng gốc Việt.
Trong một bài viết có tiêu đề.
Đừng tự trở thành nỗi xấu hổ của cộng đồng gốc Việt, đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân dân, tác giả Hồng Quang cho biết.
Ngày 22 tháng 8 năm 2019, trang mạng nửa vòng trái đất tv của Derek Phạm, người Mỹ gốc Việt, đã công bố video clip nhan đề.
Lê Trung Khoa, Thời báo.de bị chỉ đích danh là lều báo, chuyên thêm thắt xuyên tạc.
Trong video clip.
Trả lời phỏng vấn của Derek Phạm, ông Henry Nguyễn thẳng thắn nhận xét.
Lê Trung Khoa của Thời báo chấm đề, cái anh này thì trình độ gì dốt nát lại đi làm nhà báo, cái nhận thức chính trị thì không có.
Còn tin tức thì cũng kiểu như là chụp giật ở trên mạng, cũng thông qua ông Ryan Martinson này.
Rồi bắt đầu suy diễn tùm lum theo cái chủ quan cá nhân của ảnh, nhưng mà lại phải tự cho.
Tự phong thánh cho mình rằng là mình nhạy tin, mình trung thực, mình đưa tin khách quan.
Cái tên anh mà Lê Trung Khoa của Thời báo chấm đề bên Đức đó là một cái hình thức khốn nạn truyền thông.
Và ông Henry Nguyễn khuyến cáo.
Cho dù mình tiếp nhận với cách nào đi nữa thì cũng nên nhìn nhận nó một cách rất là tỉnh táo và nên kiểm chứng.
Không nên là cứ hồ đồ hay là cứ a dua theo những cái thông tin nóng đó mà làm tình hình cho nó phức tạp lên.
Còn mình vẫn nhắc lại một lần nữa.
Và riêng đối với tình hình tư chính này và 749 hay là vùng biển Đông Trường Sa, Hoàng Sa này là một lần nữa.
Thì tên Lê Trung Khoa này là đã rất là dối trá.
Vậy Lê Trung Khoa là ai?
Trang mạng thoibao.ge hoạt động như thế nào để ông Henry Nguyễn phải đánh giá và khuyến cáo như vậy?
Về nhân thân, Lê Trung Khoa sinh năm 1971, quê quán ở Thanh Hóa.
Có bố là người lao động xuất khẩu tại Đức.
Tới những năm 90 của thế kỷ trước, Lê Trung Khoa đến Đức.
Thời kỳ đầu, anh ta sống ở một số nơi, chủ yếu buôn bán quần áo, mở cửa hàng tạp hóa nhỏ.
Bán máy thu tiền, dịch vụ lắp đặt camera an ninh.
Chuyển đến Berlin, Lê Trung Khoa đã lập ra và điều hành trang mạng thoibao.de.
Khi mới xuất hiện, Thời báo.ge ít nhiều còn có sự lương thiện.
Từ tinh thần đoàn kết dân tộc vì lợi ích chung của cộng đồng người Việt ở nước ngoài.
Mong muốn có một cầu nối về truyền thông giữa cộng đồng người Việt ở Đức với quê hương.
Một tờ báo điện tử trong nước đã ký thỏa thuận hợp tác để trao đổi thông tin với Thời báo.
Ge.

Này buộc phải đơn phương hủy bỏ thỏa thuận.
Vì Thời báo.ge làm báo giả dối, thiếu khách quan.
Liên tục đăng tải thông tin, đưa tin không đúng sự thật, tiêu cực.
Suy diễn, gán ghép, lái vấn đề sang hướng xấu.
Và cần phải nói thẳng rằng, từ thái độ thiện trí của phía Việt Nam.
Mà trong một thời gian, Lê Trung Khoa có cơ hội được tiếp xúc với cán bộ ngoại giao Việt Nam.
Dự một số buổi đón tiếp và hoạt động của một số lãnh đạo Việt Nam khi sang thăm làm việc tại Đức.
Về sau, những bức ảnh chụp tại các cuộc tiếp xúc này lại được Lê Trung Khoa sử dụng.
Để lòe bịp khoe khoang như một nhân vật quan trọng.
Trượt dài trên con đường lừa dối để mưu cầu mục đích cá nhân và nuôi tham vọng.
Không có gì khó hiểu khi Lê Trung Khoa nhanh chóng quay lưng lại với đất nước của mình.
Kể từ khi đổi hướng chính trị, với các bài viết chủ yếu đáp ứng nhu cầu của số người đọc có xu hướng chống phá.
Thời báo.ge ngày càng đi.
Vào con đường xấu, trở thành một địa chỉ truyền thông chống Việt Nam nằm giữa châu Âu.
Các bài viết, video clip do Lê Trung Khoa phát tán trên thoibao.ge và YouTube.
Thường trắng trợn xuyên tạc đường lối của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đưa tin và bình luận bóp méo một số sự kiện liên quan Việt Nam.
Nhằm tác động tiêu cực tới uy tín và hình ảnh của Việt Nam.
Uy tín của lãnh đạo Đảng và nhà nước.
Cổ vũ một số tổ chức cá nhân có thái độ thù địch hoặc thiếu thiện trí với Việt Nam.
Kích động dư luận xấu.
Để lừa dối người đọc, Lê Trung Khoa tự đánh bóng tên tuổi bằng cách rêu rao bản thân là.
Một nhà báo Đức.
Giấy tờ duy nhất liên quan tới hoạt động báo chí được Lê Trung Khoa trưng ra là một thẻ báo chí.
Mà ở Đức, thẻ báo chí như vậy không chỉ được cấp cho người hoạt động chính thức trong làng báo.
Mà còn cấp cho người có việc làm thêm liên quan đến báo chí.
Bất cứ người nào ở Đức cũng có thể nhận được một thẻ báo chí.
Nếu nộp một khoản lệ phí vài trăm euro.
Đồng thời khai báo, bày tỏ ý muốn làm việc có liên quan báo chí.
Như thu thập thông tin cho một địa chỉ về truyền thông.
Chỉnh sửa văn bản cho một tờ báo, lập trang mạng và đăng quảng cáo.
Khi mới sang Đức, Lê Trung Khoa khoe đã học tại trường Cao đẳng Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội.
Sống và làm ăn ở Berlin, Lê Trung Khoa khoe trên trang Facebook cá nhân.
Từng học ở Đại học Weimar.
Nhưng khi những người biết tường tận về anh ta xác định.
Đó chỉ là dối trá thì Lê Trung Khoa im lặng.
Cho đến nay vẫn không hề công bố văn bản nào cho thấy anh ta đã học và tốt nghiệp các trường này.
Không chỉ vậy, các bài viết, đặc biệt là video clip đã phát trên YouTube.
Cho thấy Lê Trung Khoa sử dụng tiếng Việt rất kém, nói tiếng Đức cũng theo lối bồi.
Đặc biệt là nhà báo Đức.
Nhưng đến nay Lê Trung Khoa chưa hề có một bài báo nào.
Do chính anh ta viết bằng tiếng Đức đã được đăng tải.
Tự nhận là nhà báo đức.
Song Lê Trung Khoa luôn tỏ ra là một người không quan tâm tới nguyên tắc đạo đức báo chí.
Mà nguyên tắc hành nghề của anh ta là cố gắng phát tán càng nhiều càng tốt các loại tin giả, fake news.
Hoặc tin tức đã bị xuyên tạc, bóp méo.
Thí dụ, Lê Trung Khoa liên tục cho đăng trên thoibao.ge.
Bài viết có mục đích cản trở việc ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam và EU.
Hiệp định bảo hộ đầu tư Việt Nam và EU.
Sử dụng rất nhiều thông tin, sự kiện, hình ảnh không hề liên quan.
Để tiến công một cách bì ổi vào sản phẩm xe hơi của công ty VinFast.
Gần đây trên YouTube, Lê Trung Khoa là một trong số ít kẻ liên tục bịa đặt tin tức về Biển Đông.
Để vu khống Việt Nam, đánh lừa dư luận, kích động chiến tranh.
Một điểm nổi bật trong hành nghề báo chí của Lê Trung Khoa là có mối thâm thù sâu sắc.
Với những người Việt đang sống ở Đức.
Đã thể hiện tinh thần yêu nước, kiên quyết đấu tranh với các thế lực phản nước hại dân.
Để làm việc này, Lê Trung Khoa chưa cháo chế tài liệu giả.
Để vu khống một người Việt yêu nước ở Đức từng giết nhiều lính Mỹ.
Năm 1968 từng ám hại một số bác sĩ người Đức làm việc tại Bệnh viện Huế.
Trong khi năm 1968, người bị Lê Trung Khoa vu khống mới chỉ có 14 tuổi.
Chưa vào quân đội.
Vẫn sống và đi học ở quê nhà.
Nhằm tăng cường khả năng chống phá của thoibao.ge.
Thời gian gần đây, Lê Trung Khoa đã tập hợp quanh mình một số công sự vốn nổi danh thù địch, thiếu thiện chí như Bùi Thanh Hiếu, Nguyễn Văn Đài.
Về Bùi Thanh Hiếu, đó là người đã trải qua lộ trình đi từ đâm thuê chém mướn, đòi nợ thuê, cờ bạc, trộm cắp đến nhà dân chủ.
cụ thể năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Bùi Thanh Hiếu từng bị Tòa án Nhân dân tuyên án 45 tháng tù, 2 năm quản chế vì tội tàng trữ tổ chức sử dụng ma túy.
Năm 1998, bị xử lý hành chính vì có hành vi cưỡng đoạt tài sản công dân.
Năm 2009, bị công an tạm giữ vì có hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm an ninh quốc gia.
Từ ngày đến nước Đức, Bùi Thanh Hiếu vừa kiếm sống bằng nghề buôn đồng hồ, nồi niêu xoong chảo, vừa buôn bán tin tức chính trị để nuôi blog. Facebook của anh ta là thánh địa của các ổ nhóm phản động, như đánh giá của cư dân mạng.
Gần đây Bùi Thanh Hiếu đi theo Lê Trung Khoa như hình với bóng.
Các thủ đoạn bịa đặt xuyên tạc, nhào nặn, xào xáo, dưng chuyện, vu khống, sử dụng thuyết âm mưu hư cấu ra chuyện giật gân liên quan đến tình hình Việt Nam, liên quan hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước mà Bùi Thanh Hiếu vốn rất lành nghề đã thể hiện rất rõ trên Thời báo.de.
Thậm chí cách đặt tên theo lối chương hồi của chuyện võ hiệp mà Bùi Thanh Hiếu rất thành thạo cũng được sử dụng để đặt tên cho bài viết, video clip của Lê Trung Khoa.
Nguyễn Văn Đài.
Đây là nhà dân chủ.
Năm 2007 đã bị Tòa án Nhân dân tuyên án 4 năm tù giam, quản chế 4 năm sau khi ra tù vì đã có hành vi tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Năm 2018, Nguyễn Văn Đài tiếp tục bị Tòa án Nhân dân tuyên án 15 năm, quản chế 5 năm sau khi ra tù vì tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đến ngày 7 tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Văn Đài và cộng sự Lê Thu Hà được đưa ra khỏi nhà tù tới sân bay quốc tế Nội Bài để sang Đức xin tị nạn chính trị.
Theo một bài viết trên báo Công an Nhân dân, Nguyễn Văn Đài đã khai với cơ quan công an, trung bình mỗi tháng anh ta được bên ngoài cung cấp 1.000 đô la Mỹ.
Trong đó khoảng từ 600 đến 700 đô la là lương tháng của Nguyễn Văn Đài.
Số còn lại để trả lương nhân viên, tài trợ học bổng cho một số người đã được chọn.

chỉ riêng sáu tháng đầu năm hai nghìn sáu nguyễn văn đại đã được trả công gần mười chín usd
chỉ riêng sáu tháng đầu năm hai nghìn sáu nguyễn văn đại đã được trả công gần mười chín usd
Nguyễn Văn Đài và đại diện tổ chức khủng bố Việt Tân đến gặp đại diện Bộ Ngoại giao Hà Lan để vu khống Việt Nam vi phạm nhân quyền.
Và dư luận coi đây là một cuộc gặp đáng xấu hổ vì anh ta cùng đồng bọn được đón tiếp trong một căn phòng tồi tàn. Đại diện Bộ Ngoại giao Hà Lan cũng chỉ ghi nhận một cách xã giao.
Với sự tham gia của mấy kẻ đầy tai tiếng như Bùi Thanh Hiếu, Nguyễn Văn Đài, trang Thời báo.de do Lê Trung Khoa điều hành đã và đang là một điểm đen trong các địa chỉ truyền thông của người Việt ở nước ngoài.
Đến nay, dù mọi dối trá, bịa đặt, bịp bợm, nhảm nhí mà Thời báo.ge công bố đều bị dư luận vạch trần, Lê Trung Khoa vẫn tiếp tục trơ tráo sử dụng Thời báo.ge thực hiện hành vi bất lương.
Chính vì thế, trong gần 600 thảo luận dưới video clip đã đề cập tại phần đầu chương trình này, hầu như chỉ có ý kiến phản đối, coi Lê Trung Khoa chỉ là người sống bằng nghề chửi, một dạng chí phèo thời nay.
Con cháu cõng rắn cắn gà nhà của Lê Chiêu Thống.
Phản bội quê cha đất tổ, nơi đã sinh ra nó và nơi nó đã học để biết chữ, để hôm nay ngồi ở bên Đức nói xấu chế độ, không đáng được gọi là.
Đó là các ý kiến mà nếu Lê Trung Khoa còn chút lương tri thì hãy biết xấu hổ, hãy xem lại việc làm của chính mình, hãy tư vấn tại sao dư luận đã đánh giá như vậy để nhìn nhận lại bản thân, lấy lại tư cách người lương thiện.
Còn nếu Lê Trung Khoa tiếp tục sử dụng Thời báo.de để đạt mục đích xấu hoặc vì được thế lực nào đó o bế hỗ trợ để tiếp tay chống phá Việt Nam.
Thì rốt cuộc anh ta sẽ chỉ nhận được sự chê cười và xem thường.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.